Trong hôm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ.
Sẽ tiếp tục duy trì nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Với nền nhiệt độ từ 25 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Và có nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Tuy nhiên từ đêm ngày 22, khi bộ phận áp cao lục địa ở phía Bắc.
Dồn xuống khiến cho mưa rông tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ tăng mạnh.
Thì nền nhiệt sẽ giảm nhanh, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Những cơn rông đầu mùa thường tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Trong khi đó tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Do ít chịu tác động của áp cao lục địa nên vẫn phổ biến là ít mưa.
Và nắng nóng gay gắt vẫn duy trì trong thời đoạn tới.
Nền nhiệt có giảm nhưng không nhiều.
Cao nhất trong 2 ngày tới ở mức là 35 ba mươi tám độ.
Khu Tây Bắc có thể sấp xỉ mức là 40 độ.
Sang đến ngày 23 thì nhiệt độ tại đây mới có xu hướng giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Đối với các tỉnh thành miền.
Trung, vùng áp thấp nóng từ phía Tây kết hợp với hướng phơn.
Tác động khiến cho các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ tiếp tục có nắng nóng gây gắt đến đặc biệt gây gắt trong hôm nay.
Ngày mai với mức nhiệt cao nhất là 36 ba 39 độ.
Sau đó cùng với quá trình áp cao lục địa ở phía Bắc tăng cường.
Thì mưa rông trên khu vực này sẽ tăng mạnh.
Cục bộ xảy ra mưa vừa mưa to giúp cho nắng nóng tại đây suy giảm dần.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong hôm nay và ngày mai.
Cũng vẫn duy trì nắng nóng cùng nền nhiệt độ ngày đêm là 26 ba mươi 37 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó cũng từ ngày 23 thì mưa rông trên khu vực này sẽ tăng mạnh.
Giúp cho nền nhiệt độ giảm xuống ở mức là 1 cho đến 2 độ mỗi ngày.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Phần còn lại thuộc khu vực Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì vẫn duy trì mức nhiệt trong khoảng là 25 ba mươi năm độ.
Tại vùng cao của Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai.
Tiếp tục vẫn có nắng vào ban ngày.
Vào lúc chiều và tối thì có mưa, mưa vừa và có rông rải rác.
Cục bộ có mưa to.
Trong cơn rông có thể có lốc sét và gió giật mạnh.
Nền nhiệt độ tại đây tiếp tục ở mức là từ 21 đến 34 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Tại đây vẫn có nắng vào ban ngày.
Có lúc chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Người dân tại đây cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Về nhiệt độ trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
giao động ở mức là từ hai mươi ba ba mươi năm độ